Các quan chức năng đã đưa ra cái loại quỹ này và chúng tôi cho rằng là cũng đã đến lúc cần phải xem xét lại. Vâng. Hiện nay thì tình hình sản xuất trong nước cũng đã chiếm đến 90% nhu cầu của thị trường và các đầu mối nhập khẩu xăng dầu thì cũng đã cố định giá trước để mà tránh những cái tác động của giá xăng dầu trên thế giới.
Theo ông thì quỹ bình ổn giá xăng dầu có còn cần thiết nữa hay không ạ?
Mục tiêu của quỹ là bình ổn giá xăng dầu thì qua quan sát chúng tôi thấy rằng là hầu như không có tác dụng trong bình ổn giá xăng dầu.
Có chăng nó chỉ là giúp để giá xăng dầu không lên một chút trong cái bối cảnh mà chúng ta xả quỹ khi mà giá xăng dầu trên dưới lên.
Nhưng mà xu hướng thì nó vẫn cứ là lên, cho nên cái tâm lý của người dân vẫn là giá xăng dầu lên rồi.
Và như vậy là họ sẽ tiếp tục.
Thực hiện cái hệ lụy của việc giá xăng dầu lên mà không tính tới cái gọi là lên cao hay thấp.
Cho nên là cái mục tiêu để bình ổn giá là không có giá trị lớn.
Cái thứ hai nữa là thậm chí nó còn làm thường xuyên tăng giá.
Bởi vì rõ ràng là chúng ta khi trích lập quỹ là chúng ta phải bắt người dân mua với giá cao hơn để lập quỹ.
Và như vậy là giá xăng dầu thường xuyên lên chứ không phải là để tạo sự bình ổn.
Cái thứ ba nữa là làm nhiễu tín hiệu thị trường.
Bình thường thấp chúng ta lập quỹ thì chúng ta bắt người dân phải mua giá cao hơn.
Khi mà giá lên cao một chút thì xả quỹ để hạ hơn một chút.
Thì như vậy làm cho tín hiệu thị trường nó bị nhiễu.
Doanh nghiệp, người dân đều phán đoán nó không chuẩn.
Và do đó các cái thương lượng trong hợp đồng giao dịch dân sự đó là có thể có vấn đề.
Đây là một quỹ mà cơ chế của nó rất là bất cập.
Quỹ ghi sổ ở các cơ quan đầu mối.
Và mỗi lần ghi sổ như vậy thì nó rất là mập mờ.
Không có hạch toán, không có kiểm toán, không có minh chứng công khai gì cả.
Rất dễ gây ra cái gọi là nhũng nhiễu hay là tham nhũng thất thoát trong vấn đề quỹ.
Bộ Công Thương thì đang sửa đổi Nghị định 83 năm 2014 về kinh doanh xăng dầu sau 5 năm thực thi.
Và trong nghị định này thì quỹ bình ổn giá xăng dầu vẫn được thực hiện.
Vậy thì ông có đề xuất gì trong cái cơ chế quản lý để mà quỹ bình ổn giá xăng dầu có thể minh bạch hơn ạ?
Rất tiếc là chúng ta chưa nghe cái giải trình của Bộ Công Thương về cái việc lý do tại sao vẫn giữ nguyên cái tên gọi và cái cơ chế hiện nay của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Chúng tôi cho rằng là đã đến lúc là một là bỏ quỹ đó, hai là phải chuyển hóa quỹ đó thành một cái loại quỹ khác.
Đó là quỹ xăng dầu quốc gia.
Chúng ta phải bỏ chữ bình ổn giá đi.
Mà là quỹ xăng dầu quốc gia, nó giống một dạng quỹ dự trữ năng lượng quốc gia ở Mỹ đó.
Mỹ có một cái quỹ xăng dầu quốc gia rất là to.
Mỗi khi quỹ này bán ra, nó can thiệp vào thị trường, nó ảnh hưởng trực tiếp tới giá.
Và đây chính là cơ chế mà can thiệp tốt nhất.
Thay vì chúng ta là sử dụng cái kiểu xả quỹ với cái mức giá khác nhau.
Nhà nước phải là người chủ hoặc là cơ quan dự trữ nhà nước phải là người chủ thực sự của cái quỹ này.
Và quỹ này chỉ có nhiệm vụ là tích trữ xăng dầu khi giá rẻ mua vào để ổn định năng lượng quốc gia.
Cũng như sẽ bán ra cái thị trường khi mà giá quá cao để từ đó nó tạo ra cái hiệu ứng giảm giá cần thiết.
Thay vì sử dụng cái việc mà giảm giá từ quỹ bình ổn giá xăng dầu như cách làm hiện nay.
Cái thứ hai nữa là để đảm bảo tính minh bạch thì rõ ràng là công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Phải đưa lên hàng đầu và phải công khai trên các cái website và các phương tiện thông tin đại chúng.
Theo quy định, đặc biệt là của Bộ Công Thương cũng như là của cái cơ quan quản lý giá.
Cái thứ ba nữa là nên có những các chế tài và có những cái điều tra kiểm soát.
Bởi chúng tôi tin rằng là không thể nào mà không có những cái vi phạm trong cái quá trình mà lập và xả quỹ vừa qua.
Khi mà tất cả các thông tin đều không được công khai.
Trong khi một loạt cơ chế cũng như là cái lỗ hổng nó rất là nhiều.
Chúng ta cần phải làm rõ để đảm bảo hiệu quả của quản lý nhà nước.
Cũng như là cái tính thị trường.
Trong bối cảnh hội nhập toàn cầu hóa mới này.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, xăng dầu là mặt hàng có tác động rất lớn đến đời sống kinh tế xã hội.
Nghị định 83 sửa đổi cần phải rõ ràng vấn đề quản lý quỹ công khai.
Minh bạch, không tạo kẽ hở cho tham nhũng và bình ổn giá trên thị trường.